Tết độc lập luôn là dấu ấn tự hào, là bước ngoặt lịch sử trọng đại nhất, huy hoàng nhất của dân tộc.
Ngày hai tháng 9 năm 1945 không chỉ mở ra một kỷ nguyên mới, kỷ nguyên độc lập tự do.
Mà còn để lại nhiều bài học quý giá về tinh thần đại đoàn kết toàn dân tộc.
Và bài học này càng có ý nghĩa trong giai đoạn hiện nay.
Mùng 2 tháng 9 năm 1945, từ sáng sớm, cả Hà Nội đã rộn ràng tưng bừng trong không khí của ngày hội lớn.
Nhân dân ta với cờ đỏ sao vàng từ khắp các ngả đường hướng về quảng trường Ba Đình.
Nơi Bác Hồ đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Trong tuyên ngôn khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định chân lý.
Giành chính quyền đã khó, giữ chính quyền còn khó hơn.
Và với tư cách là người đứng đầu nhà nước.
Người kêu gọi toàn Đảng, toàn dân tiếp tục dương cao ngọn cờ đại đoàn kết dân tộc.
Nước Việt Nam có quyền hưởng tự do và độc lập.
Và sự thật đã thành một nước tự do độc lập.
Toàn thể dân tộc Việt Nam quyết đem tất cả tinh thần và lực lượng.
Tính mạng và của cải để giữ vững quyền tự do độc lập ấy.
Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng đã dự kiến đến cái sự đe dọa của nền độc lập của Việt Nam.
Đề nghị đồng bào là quyết tâm bảo vệ cái nền độc lập ấy trước cái nạn ngoại xâm và nội phản.
Thì đây là một cái bài học có lẽ là lịch sử đã trả lời với cái tinh thần đoàn kết dân tộc.
Với cái tinh thần mà yêu nước sâu sắc.
Với cái sự mà đồng như Bác Hồ nói là đồng tình.
Đồng lòng, đồng sức và đồng minh đã trở thành một cái phong trào quần chúng rất là mạnh mẽ.
Để mà bảo vệ được cái nền độc lập dân tộc của chúng ta.
Phát huy truyền thống quý báu ấy.
Trong trận chiến chống dịch Covid 19 ngày nay.
Việt Nam đã chọn thái độ ứng xử đúng với dịch bệnh là chống dịch như chống giặc.
Kêu gọi nhân dân đoàn kết một lòng.
Tạo nên sức mạnh tập thể, cùng nhau đẩy lùi dịch bệnh.
Thì nó bao gồm có ý nghĩa là phải chung sức.
Phải tin tưởng vào cái sự lãnh đạo của Đảng.
Cái điều hành, cái giải pháp của chính phủ.
Của ngành y tế.
Để rồi thực hiện nghiêm các cái biện pháp phòng chống dịch.
Thứ hai nữa là đoàn kết.
Để chia sẻ.
Để đùm bọc, để giúp đỡ lẫn nhau.
Đợt dịch thứ tư này với biến thể Delta, dịch bệnh đã lây lan nhanh hơn, khó kiểm soát hơn.
Những ngày qua.
Thực hiện lời kêu gọi của Tổng Bí thư, của Thủ tướng Chính phủ.
Và từ mệnh lệnh của chính trái tim.
Hàng nghìn y bác sĩ, lực lượng công an, quân đội.
Đã lên đường chi viện cho các tỉnh thành miền Nam chống dịch.
Tinh thần đã đoàn kết lại càng đoàn kết hơn nữa.
Và sự hy sinh thân mình vì người khác.
Không chỉ thể hiện trong hành động.
Của các lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Mà còn lan tỏa từng khu phố, con hẻm.
Tuy giãn cách xã hội.
Nhưng tình người lại gần gũi nhau hơn.
Bên cạnh cái hỗ trợ chính thống, chính thức của nhà nước.
Thì ngay cả các cái cộng đồng dân cư.
Người ta cũng có những hình thức là tổ chức giúp nhau.
Với tinh thần là không ai tụt lại phía sau.
Và không ai phải đói.
Không ai đứng trước những mối hiểm họa.
Mà không thể cứu gỡ được.
Nhiều câu chuyện đẹp và cảm động đã được lan tỏa trong dịch bệnh.
Chúng ta càng thấy ý nghĩa sâu sắc.
Giá trị nhân văn.
Từ những quyết sách của Đảng, của Chính phủ.
Và sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Của các bộ ngành và nhân dân.
Nhìn từ bài học lịch sử.
Chúng ta càng tin chắc rằng.
Đại đoàn kết dân tộc.
Là chìa khóa để chiến thắng mọi kẻ thù.
Trong đó có kẻ thù vô hình.
Sáng nay, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã tổ chức lễ phát động hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt.
Cả nước đoàn kết chung sức đồng lòng.
Thi đua phòng chống và chiến thắng đại dịch covid mười chín.
Lễ phát động nhằm cổ vũ, khích lệ, động viên tinh thần cán bộ chiến sĩ trong toàn trung đoàn.
Nêu cao trách nhiệm.
Sẵn sàng vượt qua mọi khó khăn, tích cực tham gia tuyến đầu phòng chống dịch bệnh.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ phát động.
Trung tướng Phạm Quốc Cương, Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Yêu cầu Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô tổ chức quán triệt.
Và triển khai thực hiện nghiêm túc, kịp thời các chủ trương chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch.
Lãnh đạo Bộ Công an về công tác phòng chống dịch và bảo đảm an ninh trật tự.
Chủ động triển khai các biện pháp phòng chống dịch tại đơn vị theo phương châm.
Giữ vững bên trong, bảo vệ vững chắc lan tỏa ra bên ngoài.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động là một chiến sĩ tiên phong tuyến đầu phòng chống dịch.
Mỗi đơn vị trong trung đoàn là một pháo đài phòng chống dịch.
Phát huy truyền thống tương thân tương ái, giúp đỡ gia đình các cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Giúp đỡ nhân dân vùng dịch ổn định cuộc sống.
Tiếp tục thể hiện vai trò lực lượng công an nhân dân.
Lá chắn phòng chống dịch, thanh bảo kiếm bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Thời gian qua, Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô đã huy động lực lượng xung kích tuyến đầu.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ đã ra quân tăng cường cho công an các tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang, Hải Dương.
Bảo đảm an ninh trật tự, phòng chống dịch trên địa bàn.
Việc tăng cường đã đáp ứng yêu cầu đề ra, góp phần ngăn chặn dịch lây lan.
Bảo đảm an toàn về người và phương tiện được cấp ủy chính quyền và người dân địa phương ghi nhận, đánh giá cao.
Ngay sau lễ phát động, đoàn viên thanh niên, các cán bộ chiến sĩ của trung đoàn đã tham gia hiến máu tình nguyện.
Hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt của Bộ Công an.
Hơn 250 đơn vị máu đã được hiến, chủ yếu là những nhóm máu đang rất thiếu trong ngân hàng máu.
Phục vụ cấp cứu điều trị cho bệnh nhân trong thời điểm dịch bệnh hiện nay.
Hội thao quân sự quốc tế Army Games là sự kiện thể thao quân sự đa quốc gia thường niên của Nga.
Do Bộ Quốc phòng Nga làm nhà tổ chức chính.
Được tổ chức lần đầu tiên vào tháng 8 năm 2015, đến nay đã có hơn 30 quốc gia tham gia tranh tài.
Với nhiều nội dung thi đấu trong 2 tuần để giành vị trí danh dự về thành tích trong thể thao quân sự.
Army Games năm nay, lần đầu tiên Bộ Quốc phòng Việt Nam đăng cai tổ chức hai cuộc thi đấu.
Là xạ thủ bắn tỉa và vùng tai nạn sẽ diễn ra từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 4 tháng 9.
Tại Trung tâm Huấn luyện Quốc gia Miếu Môn, Hà Nội.
Trước thềm khai mạc, mọi công tác chuẩn bị đã được hoàn tất.
Đảm bảo tổ chức thành công hai cuộc thi đấu quy mô quốc tế.
Với sự tham gia của 16 đoàn vận động viên quân sự các nước.
Diễn ra trong bối cảnh dịch Covid-19 nên các đoàn tham gia đều được cách ly.
và theo dõi y tế ngay từ khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Toàn bộ đội ngũ tham gia công tác tổ chức hậu cần và đội tuyển thi đấu của chủ nhà.
Cũng được tiêm vaccine phòng covid mười chín, theo dõi sức khỏe chặt chẽ.
Cùng với đó là công tác đảm bảo an ninh an toàn cũng được công binh Việt Nam triển khai.
Huy động những lực lượng tinh nhuệ để phối hợp thành lá chắn thép.
Bảo vệ cho các sự kiện trong khuôn khổ hội thao.
Phương án thì chúng tôi đã chuẩn bị kỹ cho từng phương án một.
Về cách thức tổ chức triển khai, cách thức tổ chức tiếp cận và thực hiện nhiệm vụ.
Chúng tôi đã làm nhiều cái nhiệm vụ, các kỳ SEA Games, các kỳ đại hội của Đảng, Nhà nước và quân đội.
Gần đây nhất đó là chúng tôi làm bảo đảm an ninh an toàn cho cái sự kiện Đại hội Đảng 13.
Chúng tôi đã tổ chức triển khai thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Vũ khí, trang bị, phương tiện kỹ thuật là một yếu tố quan trọng đảm bảo sự thành công của các nội dung thi đấu tại Army Games.
Với việc đăng cai tổ chức nội dung xạ thủ bắn tỉa và vùng tai nạn.
Tiểu ban kỹ thuật nước chủ nhà Việt Nam đã có sự chuẩn bị tích cực, chu đáo để vũ khí, trang bị.
Phương tiện kỹ thuật dùng trong thi đấu luôn ở trong tình trạng kỹ thuật tốt nhất.
Đồng thời đã thành lập tổ sửa chữa, cứu kéo cơ động, hỗ trợ kỹ thuật trước, trong và sau hội thi.
Bảo đảm cái số cái trang bị tốt nhất cho các thành phần tham gia thi đấu.
Cụ thể cho đến là giờ phút này thì đối với cái trang bị của Việt Nam là xuất ra để bảo đảm cho các đội tuyển tham gia thi đấu.
Thì chúng tôi đã tiến hành thực hiện các nội dung mở niêm, bảo quản, bảo dưỡng, sửa chữa.
Đồng bộ, cân chỉnh lại là tất cả đảm bảo tình trạng kỹ thuật tốt, sẵn sàng bảo đảm cho đội tuyển thi đấu.
Đến thời điểm này, hơn 100 tuyển thủ xuất sắc của 12 đội tuyển đến từ 7 quốc gia đã có mặt tại Việt Nam.
Cùng với các đội tuyển của nước chủ nhà sẵn sàng thi đấu.
Army Games là một sân chơi đẹp để quân đội các nước giao lưu và học hỏi lẫn nhau.
Là nơi quảng bá hình ảnh, văn hóa con người Việt Nam đến với bạn bè quốc tế.
Đồng thời thúc đẩy tinh thần đoàn kết.
Nghị, góp phần xây dựng một thế giới hòa bình, ổn định và phát triển.